Chỉ còn khoảng 3 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán, đây là thời điểm mà các doanh nghiệp phải hoàn thành kế hoạch sản xuất kinh doanh của năm nên tốc độ hoạt động được đẩy nhanh.
Chưa kể giáp Tết, sức tiêu thụ dịch vụ và hàng hóa gia tăng, điều này khiến doanh nghiệp cần thêm một lượng nhân lực phục vụ hoạt động.
Thế nhưng nguồn lao động thời vụ hiện vẫn đang khá khan hiếm.
Cần tuyển nhân viên kỹ thuật, cần tuyển lao động phổ thông, nhân viên giao hàng, nhân viên phục vụ bếp.
Mặc dù tính chất công việc đơn giản, mức lương khá, nhưng tình trạng doanh nghiệp không tuyển được lao động vẫn diễn ra phổ biến dịp cận Tết.
Một người vào để phỏng vấn thôi. Thế thì mình cảm thấy là lượng người hôm nay là rất là vắng lao động đến tuyển. Thống kê trong năm.

sáu mươi chín của doanh nghiệp không tuyển được lao động nhân viên phục vụ và hàng hóa gia tăng điều này khiến doanh nghiệp cần thêm một lượng nhân lực phục vụ hoạt động
Nhu cầu tìm việc làm vào thời điểm cận Tết, trong khi 72% các doanh nghiệp có nhu cầu tuyển dụng nguồn nhân lực này.
Các doanh nghiệp thường là có cái nhu cầu cao trong cái việc là tuyển dụng lao động, đặc biệt là cái đối tượng là các bạn sinh viên vào dịp cuối năm này, trong cái việc là làm thêm, làm việc bán thời gian trong một cái thời gian ngắn ấy, là rất lớn.
Mặc dù cả cung và cầu của thị trường lao động thời vụ dịp cuối năm đều tăng, song vì nhiều lý do mà cả hai bên đều chưa tìm được nhau. Có nhìn lướt qua rồi nhưng mà đa số là các công.